Nhân kỷ niệm 74 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9, 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh và 50 năm ngày mất của người.
Lãnh đạo tỉnh Thanh Hóa cùng nhiều tổ chức, cơ quan đoàn thể đã đến đặt vòng hoa, dâng hương tại khu văn hóa tưởng niệm Bác Hồ.
50 năm qua, thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, từ một tỉnh thường xuyên nhận trợ cấp của Trung ương.
Nhưng với ý chí quyết tâm, các thế hệ lãnh đạo tỉnh Thanh Hóa đã luôn đoàn kết, nỗ lực vượt qua khó khăn, đẩy mạnh các phong trào thi đua. Đến nay.
Của tỉnh Thanh Hóa có sự đổi mới rõ nét với nhiều thành tựu đáng tự hào. Trong giai đoạn tới, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Thanh Hóa quyết tâm đưa tỉnh Thanh sớm trở thành tỉnh kiểu mẫu như sinh thời Bác Hồ kính yêu hằng mong muốn.